Sau một thời gian lâm bệnh, mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư, bác sĩ, gia đình tận tình cứu chữa.
Nhưng do tuổi cao, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu đã từ trần ngày 7 tháng 8 tại nhà riêng.
Sau đây là thông báo lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng đồng chí Lê Khả Phiêu.
Thông báo lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng đồng chí Lê Khả Phiêu.
Tang lễ đồng chí Lê Khả Phiêu được tổ chức theo nghi thức quốc tang.
Linh cữu của đồng chí Lê Khả Phiêu được quàn tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ viếng đồng chí Lê Khả Phiêu được tổ chức tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Bắt đầu từ 8 h ngày 14 tháng 8 năm 2020 đến 12 h ngày 15 tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Lễ truy điệu đồng chí Lê Khả Phiêu tổ chức vào lúc 12 h 30 phút ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng lúc 14 giờ cùng ngày tại Nghĩa trang Mai Dịch, Hà Nội.
Cùng thời gian này, tại Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh và hội trường 25B đường Quang Trung.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa cũng tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu đồng chí Lê Khả Phiêu.
Đài Truyền hình Việt Nam và Đài Tiếng Nói Việt Nam sẽ tường thuật trực tiếp lễ viếng, lễ truy điệu.
Và lễ an táng đồng chí Lê Khả Phiêu tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Thanh Hóa.
Trong 2 ngày quốc tang 14 tháng 8 và 15 tháng 8 năm 2020, nơi công cộng treo cờ rủ và ngừng các hoạt động vui chơi giải trí. Ban lễ tang.